Mới đây tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh đoàn Bạc Liêu phối hợp với Quỹ học bổng Vừ A Dính và câu lạc bộ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu.
Tổ chức lễ trao học bổng cho các em học sinh dân tộc thiểu số và con em ngư dân vùng biển vượt khó học giỏi.
Dự lễ trao học bổng có nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
Theo đó, các đại biểu, nhà tài trợ đã trao 50 suất học bổng Vừ A Dính trị giá 800.000 đồng trên suất đối với học sinh tiểu học.
1 triệu đồng trên suất đối với học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông, cho các em học sinh là con em gia đình dân tộc thiểu số.
Có hoàn cảnh khó khăn ở hai huyện Hòa Bình và Vĩnh Lợi.
Trao 40 suất học bổng do câu lạc bộ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu tài trợ, trị giá 1 triệu đồng trên suất cho các em học sinh huyện Hòa Bình và huyện Đông Hải.
Là con em các cán bộ gia đình ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Lễ trao học bổng Vừ A Dính và câu lạc bộ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu đã góp phần động viên các em.
Tiếp tục vượt khó vươn lên trong cuộc sống và học tập.